Dự án công viên lịch sử văn hóa dân tộc nằm tại phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Là dự án trọng điểm do Ủy ban Nhân dân thành phố làm chủ đầu tư.
Dự án đã chậm triển khai sau nhiều năm và hiện nay mặt bằng đã bị nhiều doanh nghiệp.
Và người dân chiếm dụng làm nhà xưởng, bến bãi trái phép.
Và câu hỏi đặt ra là trách nhiệm của cơ quan quản lý và chính quyền địa phương ở đâu?
Khi để chiếm dụng trái phép hàng chục hectare đất công này.
Đây là trục đường chính đi vào dự án công viên lịch sử văn hóa dân tộc.
Tại phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Dễ dàng nhận ra hai bên đường đã bị hàng chục doanh nghiệp và người dân chiếm dụng.
Từ kho bãi, cảng sông, bãi tập kết hàng triệu mét khối gỗ các loại.
Ngang nhiên hoạt động nhiều năm qua.
Trong vai người đi thuê mặt bằng sản xuất, chúng tôi thâm nhập vào kho bãi của công ty.
Tiếp vận mây.
Công đang chiếm dụng trái phép đất công tại đây.
Hình ảnh là kho bãi, máy móc, hoạt động ngang nhiên nhiều năm qua.
Mà chính quyền địa phương không hề xử lý.

Thì mình cho thêm lên.
Kín trên đấy. Cái này chắc làm lâu rồi nhỉ.
Qua xác minh hiện trạng ban đầu.
Có khoảng hơn chục mặt bằng có hợp đồng cho thuê.
Của ban quản lý dự án công viên với doanh nghiệp và 24 trường hợp lấn chiếm trái phép.
Làm kho bãi với diện tích chiếm dụng khoảng trên 40 hectare.
Cùng với đó là hàng trăm hộ dân đã nhận tiền đền bù.
Nay quay lại làm nhà xưởng và sinh sống trên diện tích đất đã giải phóng mặt bằng.
Câu hỏi đặt ra là trách nhiệm quản lý của các cơ quan chức năng.
Khi để các tổ chức, cá nhân chiếm dụng trái phép đất công nhiều năm qua.
Truyền hình Nhân dân tiếp tục phản ánh sự việc trên vào các bản tin tiếp theo.